Tại Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang và tỉnh Hà Giang vừa tổ chức chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng giữa hai tỉnh.
Tuyên Quang và Hà Giang là hai tỉnh thuộc vùng Tây Bắc có lịch sử lâu đời.
Theo chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng, hai tỉnh sẽ tập trung hợp tác 5 lĩnh vực: phát triển du lịch, phát triển nguồn nhân lực, công thương, nông nghiệp xây dựng nông thôn mới, giao thông vận tải.
Ngoài ra, chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng còn tạo điều kiện cho các trường đào tạo chuyên nghiệp của mỗi bên trong công tác tuyển sinh hàng năm theo quy định tại địa phương của mỗi bên.
Đồng thời, quy hoạch phát triển chung vùng nguyên liệu để cung ứng nguyên liệu cho các nhà máy sản xuất, trong đó tập trung vào các lĩnh vực chế biến khoáng sản, mía đường, nguyên liệu giấy, chè, cam, quýt.
Cần tuyệt đối tránh việc tổ chức liên kết mang tính hình thức phong trào.
Thì cái này tôi xin nhấn mạnh với các đồng chí như này.
Cái thứ nhất là nó phải hết sức là thiết thực.
Thì có như thế chúng ta mới có thể triển khai được.
Mà khi triển khai rồi thấy có kết quả thì nó càng khích lệ chúng ta.
Nói chung tóm lại, nếu không có lợi ích thì những cái liên kết đó cũng là hình thức, cũng là lỏng lẻo, cũng là nhất thời.
Cần xây dựng quy chế thí điểm liên kết, có cơ chế đánh giá, kiểm tra, giám sát.
Việc tổ chức liên kết thực hiện phân công, phân nhiệm, phối hợp rõ ràng.
Cần tổ chức tốt công tác tuyên truyền về các nội dung hợp tác liên kết để tạo sự đồng thuận, ủng hộ trong cộng đồng doanh nghiệp và người dân của hai tỉnh.
Chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng giữa hai tỉnh Tuyên Quang và Hà Giang được ký kết sẽ là tiền đề quan trọng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, sớm đưa hai tỉnh trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực miền núi phía Bắc.